Công an huyện A Lưới đã yêu cầu các đối tượng phá dỡ toàn bộ lán trại, dụng cụ sinh hoạt và rời khỏi khu vực khai thác.
Được biết đây không phải là lần đầu tiên trên địa bàn huyện xảy ra tình trạng này.
Nguyên nhân là do một số công ty được cấp phép khai thác khoáng sản sau khi hết thời gian thăm dò.
Nhưng không hoàn thổ, nhiều người dân địa phương và các tỉnh thành khác đã lợi dụng để tiếp tục đào bới.
Bên cạnh đó, công tác quản lý, đẩy đuổi, truy quét của lực lượng chức năng vẫn chưa được thực hiện thường xuyên.
Yêu cầu các công ty mà được Ủy ban tỉnh cho thực hiện dự án thủy điện phải đăng ký nhu cầu sử dụng cát sỏi.
Đồng thời lập các thủ tục khai thác theo quy định.
Đối với các cái sông suối nhỏ ở các địa phương, các xã thì đã chỉ đạo Ủy ban nhân các xã phải tăng cường quản lý.
Để đảm bảo không có cái việc khai thác trái phép xảy ra tại địa bàn của xã mình.
Đồng thời thì các cơ quan của huyện.
đặc biệt là các cơ quan của huyện

Kịp thời phát hiện những cái trường hợp mà khai thác trái phép xảy ra.
Để giải quyết những tồn tại trong thời gian tới.
Ủy ban nhân dân huyện A Lưới cần có những giải pháp căn cơ về lâu dài.
Để kịp thời ngăn chặn, xử lý rốt ráo tình trạng khai thác khoáng sản trái phép.
Bảo vệ nguồn tài nguyên môi trường và an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời công tác tuyên truyền vận động người dân.
Hạn chế các hoạt động sản xuất tại khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Nhằm đảm bảo an toàn cũng cần được chú trọng.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Quách Thị Quyến.
Mức án 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2005, Quyến bắt đầu mở các dây hụi.
Cho người dân ở xã đảo Hòn Nghệ chơi để hưởng hoa hồng.
Ban đầu Quyến làm ăn rất uy tín, gom và giao tiền hụi cho người chơi một cách đàng hoàng.
Nên ngày càng có nhiều hụi viên cùng tham gia.
Đến tháng 9 năm 2016, Quyến dùng thủ đoạn đưa tên hai người chơi không có thật.
Để hốt và chiếm đoạt tiền của 14 hụi viên.
Đến đầu năm 2017, Quyến hoàn toàn mất khả năng chi trả.
Nên đã tuyên bố bể hụi và chiếm đoạt số tiền của 22 hụi viên.
Với tổng số tiền trên 560 triệu đồng.
Huyện Tĩnh Gia là một trong những địa bàn trọng điểm.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa. Những năm gần đây, cùng với việc chăm lo phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Huyện Tĩnh Gia cũng đã thường xuyên quan tâm đến công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Ở cơ sở, ghi nhận của phóng viên INTV Thanh Hóa.
Với mục tiêu giữ vững sự ổn định về an ninh trật tự.
Góp phần tạo môi trường thuận lợi, an toàn để thu hút đầu tư, phát triển kinh tế.
Trong những năm qua, Công an huyện Tĩnh Gia tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân.
Chấp hành nghiêm chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước.
Thường xuyên gần gũi, lắng nghe ý kiến nhân dân.
Từ đó kịp thời phát hiện và giải quyết tốt các vấn đề phức tạp nảy sinh.
Các mâu thuẫn tranh chấp, khiếu kiện trong nhân dân.
Không để xảy ra các vụ việc phức tạp, nổi cộng về an ninh trật tự.
Cách đây khoảng vài ba năm, trong quá trình mà khu công nghiệp lọc hóa dầu Nghi Sơn đang thi công.
Thì cũng có rất nhiều cái trường hợp mà thanh niên, thiếu niên.
Các tổ nhóm băng ổ nhóm rồi là các cái tình hình hoạt động của tội phạm ma túy cũng diễn ra nhiều.
Nhưng mà được sự quan tâm của chính quyền các địa phương.
Cùng với sự phối hợp của các lực lượng như là đồn công an Nghi Sơn, công an huyện Tĩnh Gia.
Là tình hình giảm trông thấy.
Và các cái tình trạng mà xảy ra cái hoạt động băng ổ nhóm thì mặc dù là vẫn còn có đâu đó ít thôi.
Nhưng mà nó hạn chế một cách là hạn chế nhiều.
Nghi Sơn là một trong những khu kinh tế trọng điểm, đa ngành, đa lĩnh vực.
Đã và đang thu hút vốn đầu tư.
nghê sơn là một trong những khu kinh tế trọng điểm đa ngành đa lĩnh vực
Hiện nay trên địa bàn có hàng trăm doanh nghiệp và hàng chục ngàn công nhân đang thi công và làm việc.
Theo đó, thủ đoạn của các loại tội phạm cũng diễn biến phức tạp với nhiều phương thức, thủ đoạn khác nhau.
Đáng chú ý là tình hình tội phạm trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, vận chuyển, tàng trữ.
Trái phép chất ma túy, thuốc nổ liên tiếp xảy ra khiến dư luận xã hội hết sức hoang mang.
Điển hình như cuối tháng 7 vừa qua, tại chi nhánh ngân hàng Vietcombank ở xã Hải Yến, huyện Tĩnh Gia.
Đã xảy ra vụ nổ súng gây mất an ninh trật tự, khiến một người bị thương.
Vụ hai nhóm thanh niên với hơn 20 đối tượng có tiền án tiền sự do mâu thuẫn trong làm ăn kinh tế.
Đã tụ tập đâm chém nhau trên đường, khiến một người chết, nhiều người khác bị thương.
Gần đây thì trên địa bàn huyện Tĩnh Gia liên tiếp xảy ra nhiều vụ có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp. Đặc biệt là đêm ngày 28 tháng 7, trên địa bàn giáp ranh giữa xã Hải Thượng và xã Hải Hà, huyện Tĩnh Gia xảy ra cái vụ thanh toán giữa hai tốp thanh niên.
Gây hậu quả một người chết và bốn người bị thương.
Sau 24 tiếng tích cực điều tra làm rõ thì chúng tôi đã điều tra làm rõ được nguyên nhân diễn biến vụ án.
Thì hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 bị can.
Trong đó có một bị can về tội giết người và 8 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính từ đầu năm 2019 đến nay.
Công an huyện Tĩnh Gia đã phát hiện xử lý 80 vụ, 110 đối tượng xâm phạm về trật tự xã hội.
Bốn vụ, 20 đối tượng phạm tội về ma túy, 10 vụ, 10 đối tượng phạm tội và vi phạm về kinh tế.
Chức vụ, 23 vụ, 23 đối tượng vi phạm về môi trường.
Mặc dù số vụ phạm pháp hình sự có giảm 14% so với cùng kỳ.
Nhưng tính chất, mức độ nguy hiểm của tội phạm ngày càng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Tinh thần là đấu tranh quyết liệt.
Trấn áp không để lọt, bỏ lọt tội phạm và không để nhen nhóm để hình thành các băng ổ nhóm trên địa bàn.
Đặc biệt sau khi có những cái vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng và đấu tranh quyết liệt.
Để làm rõ các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đồng thời cũng kết hợp với các cơ quan chức năng khác như viện, tòa.
Để đưa ra những vụ án điểm để xử lý nghiêm.
Để mang tính chất là vừa tuyên truyền và giáo dục.
Và răn đe các đối tượng khác.
Với những cố gắng, nỗ lực đó của lực lượng công an.
Cùng sự quan tâm vào cuộc quyết liệt của cấp ủy chính quyền từ tỉnh đến cơ sở.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Tĩnh Gia.
Đặc biệt là khu kinh tế Nghi Sơn.
Đã và đang được giữ vững ổn định.
Góp phần thu hút đầu tư.
Trở thành một khu kinh tế động lực của cả nước.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Sở vừa yêu cầu các đơn vị trực thuộc thực hiện quy định về khung mức thu.
Đối với các khoản thu theo thỏa thuận với phụ huynh học sinh.
trong năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Ngay từ đầu năm học, các đơn vị phải thỏa thuận thống nhất chủ trương với phụ huynh học sinh.
Để có cơ sở lựa chọn quyết định hình thức tổ chức hoạt động giáo dục.
Tất cả các khoản thu phải được thống nhất với phụ huynh trước khi thực hiện.
Giãn thời gian triển khai các khoản thu, không thu gộp nhiều khoản cùng một thời điểm.
Cụ thể, khung mức thu đối với 6 khoản thu thỏa thuận cụ thể là.
Tiền tổ chức dạy học hai buổi một ngày ở bậc tiểu học không quá 150.000 đồng một tháng trên một học sinh.
Ở bậc trung học cơ sở không quá 200.000 đồng một tháng trên một học sinh.
Ở bậc trung học phổ thông không quá 300.000 đồng một tháng trên một học sinh.
31 doanh nghiệp xuất khẩu tôm Việt Nam sẽ được hưởng mức thuế chống bán phá giá là 0%.
Kết quả này vừa được Bộ Thương mại Mỹ DOC công bố vào rạng sáng qua trong đợt xem xét hành chính thứ 13.
Theo thống kê từ Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Mức thuế DOC vừa công bố chứng tỏ các doanh nghiệp tôm Việt trung thực trong hoạt động.
Khai báo số liệu kinh doanh với doc đầy đủ, chính xác và kịp thời.
Mức thuế 0% này không chỉ có tác động ngắn hạn mà còn mở ra khả năng bứt phá xuất khẩu cho 31 doanh nghiệp trên đi xuất Mỹ.
Xuất đi Mỹ, kỳ vọng các đơn hàng sẽ nhiều hơn trong thời gian tới.
Mỹ là một thị trường nhập khẩu tôm lớn của Việt Nam và cũng là thị trường khó tính với những quy tắc khắt khe.
Nhu cầu nhập khẩu tôm của Mỹ từ Việt Nam đang ấm dần lên do tồn kho giảm.
Trong khi Mỹ cũng đang giảm nhập khẩu từ Ấn Độ, Thái Lan và giảm mạnh nhập khẩu từ Trung Quốc.
Chiều qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng với các bộ ngành liên quan bàn về các giải pháp kiểm soát chặt chẽ.
Việc nhập khẩu hàng hóa đã qua sử dụng, tái xuất các lô hàng phế liệu nhập khẩu vì vi phạm quy định về bảo vệ môi trường.
Thời gian qua, hải quan thì các địa phương đã buộc các hãng tàu vận chuyển ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
503 container, trong đó có 289 container phế liệu nhựa, 98 container phế liệu sắt, thép, 10 container phế liệu khác.
Theo Tổng cục Môi trường, tính đến cuối tháng 6 năm 2019, số lượng container tồn đọng trên 90 ngày tại các cảng biển đã giảm mạnh.
Còn 7.450 container so với thời điểm cao nhất là 10.124 container tháng 11 năm 2000.
Quy định về tạm nhập tái xuất đang giao cho nhiều bộ ngành các danh mục hàng hóa không quy định cụ thể các điều kiện đáp ứng môi trường.
theo điều bảy mươi năm
Luật bảo vệ môi trường 2014, dẫn đến tình trạng một số tổ chức cá nhân nhập các lô hàng không đủ điều kiện về môi trường.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong ít ngày vừa qua đã liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến xe khách khiến nhiều người thương vong.
Đáng chú ý, theo số liệu của Ủy ban An toàn giao thông thì quốc gia thì mặc dù là tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Nhưng số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng lại gia tăng. Điều này cho thấy là cần sự quản lý chặt chẽ hơn nữa đến từ các doanh nghiệp vận tải và cơ quan quản lý nhà nước.
Đặc biệt, các vụ tai nạn giao thông này lại chủ yếu xảy ra vào khung giờ rạng sáng.
Vì sao thực trạng này lại liên tục diễn ra và đằng sau mỗi vụ tai nạn giao thông trách nhiệm thuộc về ai?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại tỉnh Khánh Hòa vào sáng ngày 21 tháng 8.
Đi đến ngã tư Cầu Lùng, huyện Diên Khánh thì va vào bên hông xe giường nằm biển số 78B 00938 do tài xế Nguyễn Tấn Thạch.
Cú đâm mạnh làm hai phương tiện hư hỏng nặng, 40 hành khách bị thương, trong đó có một người tử vong trước khi đi cấp cứu.
Khi chị mở cửa chị chạy ra là chị thấy có 5 người trên cái xe màu xanh á.
Xe màu đỏ là xe Phương Trang á, là văng xuống có một cái ông già, có một cụ già lắm, với lại bốn người kia có trai có gái có thanh niên.
Xong rồi bắt đầu chị mới le lên thì xe taxi đồ nó chạy qua nó mới bóc 5 người đó đi bệnh viện trước.
Còn đây là hình ảnh vụ tai nạn giao thông cũng xảy ra vào rạng sáng ngày 21 tháng 8 tại tỉnh Hòa Bình.
Đã đâm vào xe tải.
Đang dừng đỗ sát lề đường cùng chiều phía trước để kiểm tra xe.
Vụ va chạm mạnh khiến hai người tử vong và 12 người khác bị thương, còn các phương tiện bị hư hỏng nặng.
Và theo thông tin mới nhất, phương tiện xe khách gây tai nạn thuộc một doanh nghiệp vận tải tại Nghệ An.
Chiếc xe này nằm trong danh sách xe dự phòng của doanh nghiệp.
Theo quy định thì xe này không bắt buộc phải đăng ký kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, đại diện bến xe Quỳ Hợp Nghệ An khẳng định xe 37B 02120 không có trong danh sách xe hoạt động tại bến xe Quỳ Hợp.
Bến xe này cũng không làm thủ tục đóng lệnh xuất bến cho xe trên.
Bởi lẽ theo quy định, doanh nghiệp muốn đưa xe dự phòng vào hoạt động phải có chấp thuận của sở thì bến mới làm thủ tục.
Trong trường hợp này, bên không nhận được bất cứ một thông tin gì.
Do đó, phương tiện này liệu có đang chạy dù và trách nhiệm chính có thuộc về chủ doanh nghiệp vận tải?
Thì trách nhiệm chính là các doanh nghiệp vận tải.
Thì các doanh nghiệp vận tải thì thực hiện cái công tác quản lý lái xe của mình.
Từ cái khâu tuyển dụng đến đào tạo tập huấn, rồi giám sát cái hoạt động của cái người lái xe.
Đảm bảo được cái thời giờ nghỉ ngơi của người lái xe.
Là những cái đơn vị có cái quy mô nhỏ.

Mà theo cái loại hình là kinh tế hợp tác xã, nhưng mà kinh tế hợp tác theo cái hình thức là dịch vụ hỗ trợ thì thực hiện một cách đầy đủ và thường xuyên thì chưa thực hiện được cái đó.
Quay trở lại vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại tỉnh Khánh Hòa, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã trích xuất dữ liệu hành trình của hai xe khách.
Kết quả kiểm tra dữ liệu hành trình hộp đen cho thấy xe khách Phương Trang 51B 40270 lưu thông với tốc độ 63 km trên một giờ khi xảy ra tai nạn.
Còn tốc độ trước đó 1 phút là 58 km trên một giờ. Trong khi đó, xe khách biển số Phú Yên lại không có dữ liệu hành trình.
Đặc biệt, cơ quan chức năng nhận định thời điểm xảy ra tai nạn, đèn giao thông qua ngã tư chỉ ở chế độ đèn nhấp nháy cảnh báo.
Tuy nhiên, theo luật giao thông đường bộ quy định, chế độ đèn nhấp nháy để cảnh báo cho các phương tiện biết phía trước là nút giao tiềm ẩn nguy hiểm.
Các xe phải chủ động giảm tốc độ đến mức an toàn nhất, nhưng thực tế các phương tiện này lại tăng tốc độ.
Tai nạn giao thông xảy ra đều để lại hậu quả nặng nề. Hiện nguyên nhân của các.

còn nói chung là mình tham gia giao thông thì mình có ý thức thì để đỡ giảm thiểu tai nạn giao thông được biết hiểu hơn
mỗi vụ tai nạn giao thông xảy ra đều để lại hậu quả nặng nề
hiện nguyên nhân của các vụ tai nạn vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ